Hiện tỉnh Gia Lai đang trải qua đợt nắng nóng kỷ lục, nhiệt độ có thể vượt qua mức cao nhất từng ghi nhận vào năm 2000.
Dự báo giữa tháng 4 và tháng 5, nhiệt độ ở một số nơi trên địa bàn tỉnh này sẽ lên tới trên 41 độ C, kết hợp với lượng mưa thấp.
Nắng nóng kéo dài khiến mực nước ở nhiều ao hồ thủy lợi sụt giảm nghiêm trọng, thậm chí có nơi đã cạn kiệt.
Nhiều diện tích cây trồng tại địa phương này đang phải đối mặt với tình trạng khô hạn nghiêm trọng.
Hồ thủy lợi ở thôn Tây Hồ, xã Bảo Cạn, huyện Chư Prông đã cạn trơ đáy cả tháng qua.
Phía trên bờ, hàng trăm hecta cà phê đang ngày một quắt queo vì thiếu nước.
Không đành lòng nhìn vườn cây chết khô, nhiều hộ dân đã thuê thợ đào giếng trong lòng hồ thủy lợi với hy vọng giải nhiệt cho cây trồng trong đợt nắng hạn này.
Bỏ cả đống tiền để thuê đào giếng, nhưng không phải giếng nào cũng có nước.
Từ đầu năm nào cũng cứ hơn 20 cái mà nói chung nước đủ thì không khả năng đủ được.
Cái giếng thì nó ở gần ruộng, gần hồ nước rồi có nước.
Còn giếng mà 35 đến 40 mét làm gì có nước.
Chỉ cũng có nước mà nước nó nhỉ mạch treo á, nó không đủ nước mà tưới.
Để 2-3 ngày lên được 1-2 mét là tưới được khoảng tiếng là hết.
Hạn hán đang diễn ra với mức độ ngày càng nghiêm trọng tại một số địa phương như Kbang, Chư Păh, Ma Giang, Đắc Đoa, Phú Thiện, Đức Cơ và Chư Prông.
Tỉnh Gia Lai đã yêu cầu các sở ngành phối hợp chặt chẽ trong chỉ đạo kiểm tra giám sát.
Việc duy trì dòng chảy tối thiểu ở hạ du các công trình thủy điện, thủy lợi.
Lập kế hoạch xả nước về hạ du để phục vụ sản xuất sinh hoạt của người dân.
Tiếp tục triển khai các giải pháp ứng phó cụ thể đối với về những cây trồng mà đã đến.
Cái ưu tiên cho những cái cây trồng mà có giá trị kinh tế, giảm thiểu được các thiệt hại và thực hiện các biện pháp tưới.
Ví dụ luân phiên giữ ủ gốc.
Và ưu tiên cho những cái cây trồng mà đến kỳ.
Đến nay tại Gia Lai đã có hàng trăm hecta cây trồng bị thiệt hại nghiêm trọng do hạn hán.
Trong số này có khá nhiều diện tích cây trồng dài ngày.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Tây Nguyên dự báo từ nay đến giữa tháng 5.
Sẽ xuất hiện thêm từ 3 đến 5 đợt nắng nóng gay gắt cục bộ và kéo dài.
Điều này sẽ kéo theo thêm nhiều diện tích cây trồng của người dân bị ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng.